Sau khi phát hiện 3 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 tại thôn Trung Hòa, xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà.
Vào chiều tối ngày hôm qua, mùng 8 tháng 6, lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã lập 5 chốt phòng dịch để phong tỏa đường vào thôn.
Ba trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 mới ghi nhận là ba mẹ con và là F1 của bệnh nhân 9114.
Cả ba người này đều được cách ly tập trung tại trường mầm non Tượng Sơn, huyện Thạch Hà, ngay sau khi phát hiện là F1.
Ngay trong chiều tối ngày 8 tháng 6, xã Tân Lâm Hương đã lập 5 chốt trên trục chính của đường Đồng Văn.
Và các trục đường vào thôn Trung Hòa để kiểm soát, ngăn chặn dịch bệnh.
Theo ước tính ban đầu có khoảng 130 đến 150 hộ dân nằm trong vùng phong tỏa.
Sau khi xác định ca bệnh mới, ngành y tế và chính quyền địa phương cũng đã thực hiện cách ly nghiêm ngặt.
Lấy mẫu xét nghiệm, điều tra các trường hợp F1, F2, tiến hành phun khử khuẩn môi trường.
Lập chốt phong tỏa và huy động lực lượng trực chốt tại khu vực bệnh nhân sinh sống.
Đồng thời kích hoạt cơ sở cách ly tập trung tại trường mầm non 1 xã Tân Lâm Hương để đón các trường hợp F1 vào lưu trú.
Bước đầu lực lượng chức năng đã xác định được 15 F1.
Như vậy là tính từ ngày 5 tháng 6 đến nay, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã có